Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một đối tượng truy nã từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Đắk Lắk lẩn trốn.
Đó là Nguyễn Đức Đạo, 34 tuổi, trú tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Theo kết quả điều tra, năm 2018, Đạo vào quận Gò Vấp, tp Hcm làm công nhân.
Đầu tháng 5 năm 2020, Đạo cùng với nhiều người khác tổ chức đánh bài ăn tiền và bị công an quận Gò Vấp bắt giữ.
Sau đó Đạo được người nhà bảo lãnh cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tuy nhiên, Đạo đã trốn đến xã Ea Mờ Đoan, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk, ẩn náu sinh sống.
Đến ngày 1 tháng 10, Đạo bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Và bàn giao cho công an quận Gò Vấp xử lý theo thẩm quyền.